Trước tình hình số lượng bệnh nhân COVID-19 và trường hợp tiếp xúc gần liên tục tăng tại Đà Nẵng.
Ngành y tế thành phố đã và đang huy động tối đa nhân lực, lắp đặt thêm các trang thiết bị để đẩy nhanh tốc độ.
Số lượng xét nghiệm virus SARS-CoV-2 so với tháng 3 đầu năm nay, hiện năng lực xét nghiệm trên địa bàn đã vượt hơn 15 lần.
Trung bình mỗi ngày, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng thực hiện xét nghiệm khoảng 6 mẫu bệnh phẩm.
Là các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân COVID-19. Theo Giám đốc Sở Y tế Đà Nẵng, hiện trên địa bàn có 4 cơ sở y tế.
Được cấp phép xét nghiệm covid mười chín gồm Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Phổi Đà Nẵng, Bệnh viện 199, Bộ Công an.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố. Các đơn vị này đã được Bộ Y tế, Viện Pasteur Nha Trang, Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh.
Xác nhận đủ năng lực xét nghiệm khẳng định COVID-19. Ngoài ra, Bệnh viện Quân y 17 cũng được Bộ Quốc phòng hỗ trợ thiết bị năng lực.
Để xét nghiệm virus SARS-CoV-2. Sau khi các cơ sở đi vào hoạt động, Đà Nẵng có thể xét nghiệm được 10.000 mẫu bệnh phẩm mỗi ngày.